Theo kế hoạch vừa được công bố, trong 5 năm tới, tập đoàn Vingroup sẽ xây dựng từ 200.000 đến 300.000 căn hộ.
Tại 7 tỉnh, thành phố lớn. Kế hoạch này được dự báo là sẽ tạo nên một làn gió mới trên thị trường bất động sản.
Làm gia tăng sự cạnh tranh giữa các doanh nghiệp xây dựng.
Giai đoạn đầu, các dự án có tên VinCity sẽ được triển khai tại 7 tỉnh thành phố lớn gồm Hà Nội, Hưng Yên.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Thanh Hóa, Hà Tĩnh và Nha Trang, Khánh Hòa.
Mức giá của căn hộ thuộc các dự án này dự kiến ở mức trung bình thấp so với thị trường bất động sản hiện nay.
Sở dĩ chúng tôi quyết định tham gia vào lĩnh vực xây dựng nhà cho những người có thu nhập thấp.
Và thu nhập trung bình và trung bình thấp như vậy là bởi vì có ba lý do.
Thứ nhất là những người mà có cái nhu cầu mua nhà.
Nhưng mà trong cái dòng giá mà như vậy thì hiện nay vô cùng lớn ở trong xã hội của chúng ta.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi mong muốn là sẽ làm thay đổi diện mạo của các cái khu đô thị.
Bởi vì là chúng tôi sẽ chú trọng nhiều vào mặt quy hoạch và mặt kiến trúc.
Để những cái khu đô thị VinCity như vậy sẽ coi như là có chỗ đứng.
Sẽ làm đẹp cho những cái thành phố lớn của Việt Nam.
Nhất là trong những cái thành phố mà chúng tôi đã lựa chọn để phát triển những cái dự án này đầu tiên.
Và cái cuối cùng là chúng tôi mong muốn làm giảm tải khu nội đô của những cái thành phố lớn.
Hiện tại Vingroup đã chuẩn bị quỹ đất cho các dự án này tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với công bố của Vingroup, tập đoàn Mường Thanh cũng có thông tin sẽ đưa ra thị trường 3.000 căn hộ.
Có giá trung bình thấp với diện tích nhỏ tại dự án trên địa bàn.

Bên cạnh đó cũng còn một số dự.
Án khác cũng đang đầu tư theo hướng này.
Savills tại thời điểm quý 3 năm 2016, các cái hành lang mà Savills nhận thấy là có thể cung cấp nhà ở thương mại.
Giá rẻ đều có thể đang ở các cái khu vực là dọc đường Phạm Văn Đồng.
Và cái khu vực gần với trung tâm hội nghị quốc gia Big C xa hơn một chút.
Và dọc những cái khu vực phía tây nam thành phố Hà Đông, Hoàng Mai, Long Biên.
Đó thì những cái khu.
Vực đấy nó có một cái thuận lợi là nó không quá xa so với trung tâm.
Và nó cũng cận kề với cả các cái hạ tầng tiện ích xã
Như vậy, năm 2017 và các năm tiếp theo, thị trường sẽ đón nhận nguồn hàng nhà ở giá thấp.
Khá phong phú và sẽ xuất hiện sự cạnh tranh bởi các chủ đầu tư sẽ tập trung nhiều hơn.
Vào phân khúc nhà ở có mức giá phù hợp với khả năng chi trả của người dân.
Trong lúc nguồn cung nhà ở cao cấp đã có dấu hiệu dư thừa.